Thời gian gần đây, cầu Thăng Long thường xuyên xuất hiện những vết nứt ngang, hằn lún trên mặt cầu.
Mặc dù mới đây cầu đã hai lần được sửa chữa nhưng tình trạng xuống cấp vẫn rất nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng tới các phương tiện tham gia giao thông và gia tăng nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải đang nhanh chóng ra soát các điểm hư hỏng để có phương án khắc phục triệt để.
Theo kế hoạch thì việc sửa chữa cầu sẽ được bắt đầu ngay trong đầu năm 2020.
Tổng cục Đường bộ cho biết, diện tích mặt cầu Thăng Long phải sửa chữa những năm qua khoảng trên 10.500 m hai.
tương đương với khoảng 40% diện tích toàn mặt cầu, trong đó đợt đầu sửa chữa khoảng 19 tỷ đồng.
Do các chuyên gia của Mỹ trực tiếp làm và tiến tới sẽ là một đợt sửa chữa nữa.
Tại buổi kiểm tra hiện trường, người đứng đầu Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Để dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long giai đoạn tiếp theo sẽ được thực hiện đồng bộ.
Khắc phục hư hỏng lớp phủ mặt cầu, bảo đảm độ ổn định lâu dài.
Bộ đã yêu cầu các cơ quan chức năng đánh giá tổng thể hiện trạng kỹ thuật của toàn bộ cầu.
Đồng thời xác định chính xác đầy đủ nguyên nhân làm phát sinh hư hỏng và đưa ra phương án sửa chữa sớm nhất.
Trong thời gian chờ khắc phục tổng thể, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ thường xuyên theo dõi.
Xử lý kịp thời các hư hỏng, bảo đảm an toàn giao thông cho các phương tiện qua cầu.